Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Thanh Hóa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ vừa bị công an huyện Bá Thước.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa, đội Kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 2 tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại km 73 + 900 quốc lộ 15A thuộc địa phận thôn Triềng, xã Thiết Ống, huyện Bá Thước.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Khánh, Hà Văn Diến, Lê Sĩ Phán.
Đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá và hơn 4 viên hồng phiến đi Hà Nội tiêu thụ.
Được biết, ba đối tượng đã lợi dụng hành nghề lái xe đường dài tuyến Mường Lát, Thanh Hóa đi Hà Nội và Quảng Ninh.
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam Võ Thị Hà.
Trú tại thành phố Thủ Đức về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nạn nhân quen biết với Võ Thị Hà từ khoảng tháng 7 năm 2018.
Hà hứa giúp nạn nhân thực hiện thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nên nạn nhân đã nhiều lần đưa cho Hà với tổng số tiền hơn 88 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền.
Hà không làm được, nạn nhân yêu cầu trả lại tiền nhưng Hà tìm cách né tránh.
Nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ nhiều tài liệu giả liên quan đến nhà đất.
Như thông báo nộp thuế, giấy nộp tiền vào ngân sách nhà nước, biên bản giải quyết thi hành án.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi cho biết.
Một tàu cá của ngư dân địa phương đã bị chìm trên biển.
May mắn là cả 5 ngư dân trên tàu đã được cứu sống kịp thời.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 50 phút ngày 13 tháng 11, trong lúc tàu cá mang số hiệu QNG.
Do ông Huỳnh Thanh Long làm chủ phương tiện và làm thuyền trưởng đang trên đường vào cảng Sa Kỳ.
Khi đến khu vực phía trong hòn Bàn Thang, xã Tịnh Kỳ thì bị sóng đánh mạnh làm chìm tàu.
Trên tàu có 5 thuyền viên và lúc này tàu mang số hiệu QNG 55098 TS.
Do ông Nguyễn Thanh Tuấn làm thuyền trưởng chạy đến cứu 5 thuyền viên đưa vào bờ an toàn.
Đến 9 giờ ngày hôm nay, tàu bị nạn được trục vớt và lai dắt vào bờ.
Tại thành phố Đà Nẵng trong ngày hôm nay đã ghi nhận hai điểm sạt lở nghiêm trọng trên tuyến đường DT 6.
Qua địa bàn xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang và tại km 46+300 trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan.
Lực lượng chức năng đã huy động phương tiện máy móc xử lý kịp thời các điểm bị sạt lở.
Mưa lớn tại xã miền núi Hòa Bắc đã gây sạt lở trên tuyến DT.
Khoảng 20 khối đất đá, cây cối đã đổ xuống chắn ngang đường.
Cản trở việc đi lại của hàng trăm hộ dân tại hai thôn Tà Lang và Giàn Bí.
Đến thời điểm này không có người và phương tiện lưu thông nên không ghi nhận được thiệt hại.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố Đà Nẵng.
Đã bố trí phương tiện san gạt giải tỏa khối lượng đất đá, đồng thời đặt biển cảnh báo nguy hiểm cho người dân.
Còn tại km 46 + 300 cao tốc La Sơn Túy Loan, đất đá từ phía Ta Luy Dương đổ xa xuống mặt đường kéo dài 70 m.
Khối lượng đất đá tuy không nhiều nhưng tại vị trí này thường xuyên xảy ra sạt lở.
Hiện lực lượng chức năng đã xử lý thông xe một làn.
Các phương tiện lưu thông cần cân nhắc lựa chọn tuyến đường di chuyển để đảm bảo an toàn.
Khoảng 11 h 20 phút trưa ngày hôm nay, tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ trên địa bàn phường Tân Phước Khánh.
Thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ hỏa hoạn gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Thời điểm trên, ngọn lửa đã bất ngờ bùng phát dữ dội trong nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m hai.
Do nhà xưởng có chứa nhiều vật liệu dễ cháy như gỗ, sơn, keo khiến cho đám cháy bùng phát mạnh, công tác chữa cháy ban đầu gặp nhiều khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương đã điều động 11 xe chữa cháy cùng 60 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực, đám cháy đã được khống chế, bước đầu xác định diện tích bị cháy khoảng hơn 420 m2.